Tỉnh Quảng Ninh, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã tổ chức lễ tiễn công nhân về quê ăn Tết Kỷ Hợi 2019.
Đây là việc làm có ý nghĩa thiết thực, thể hiện sự quan tâm chăm lo tới người lao động của các đơn vị để công nhân về quê ăn Tết được thuận lợi.
Nhanh chóng, an toàn, tiết kiệm và sau Tết trở lại làm việc đúng thời gian quy định.
Dự lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Phát biểu tại lễ tiễn công nhân về quê ăn Tết, đồng chí Phạm Minh Chính khẳng định đây là nét đẹp và đã trở thành truyền thống.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động về quê đón Tết an toàn, tiết kiệm.
Đồng chí ghi nhận và đánh giá cao sự đóng góp của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Quảng Ninh cũng như của cả nước.
Năm 2018, mặc dù khó khăn, song Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã nỗ lực hoàn thành kế hoạch sản xuất kinh doanh.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho công nhân trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã bố trí hơn 100 xe ô tô đưa đón 5.000 công nhân về quê đón Tết.
Và trở lại làm việc sau Tết ở các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Phú Thọ, Yên Bái, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Bảo đảm an toàn tiết kiệm. Với những công nhân không cùng tuyến đường trên.
Được hỗ trợ tiền xe để tự lo phương tiện với mức từ 300 đến 500 nghìn đồng một người.